Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 34. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp. Đây là phiên làm việc quan trọng chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 sắp diễn ra.
Phát biểu khai mạc phiên họp 34, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có việc cho ý kiến về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi, việc sử dụng nguồn vốn 10.000 tỷ đồng từ việc điều chỉnh giảm nguồn vốn cho các dự án quan trọng quốc gia.
Về các dự thảo báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri, do đó các đại biểu cần có nhiều đóng góp thiết thực, hiệu quả vào các vấn đề đưa ra tại phiên họp.
Sau khai mạc, các đại biểu nghe và cho ý kiến vào các báo cáo của Chính phủ, đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018.
Đánh giá tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019.
Theo báo cáo, kinh tế vĩ mô tiếp tục được duy trì ổn định, lạm phát được kiểm soát ở mức thấp, tạo nền tảng quan trọng để cơ cấu lại nền kinh tế, phát triển các ngành, lĩnh vực và bảo đảm an sinh xã hội.
Đáng chú ý là thu cân đối ngân sách vượt dự toán 8%, chi ngân sách được bảo đảm, xử lý kịp thời các nhiệm vụ quan trọng cấp bách phát sinh, bội chi, nợ công được kiểm soát.
Quy mô GDP tăng thêm gần 536,4 nghìn tỷ đồng so với năm 2017 và gấp 1,32 lần so với năm 2015. Tốc độ tăng đạt 7,08%, vượt số đã báo cáo 6,7% và mục tiêu Quốc hội giao.